Công an tỉnh Sơn La vừa triệt phá đường dây buôn bán hàng cấm là thuốc diệt cỏ trên địa bàn huyện Yên Châu của tỉnh Sơn La.
Ngày 4 tháng 1, Công an huyện Yên Châu giữ người đối với Vũ Thị Nhung, trú tại huyện Yên Châu.
Về hành vi kinh doanh hàng cấm là thuốc bảo vệ thực vật, thuốc diệt cỏ, nhãn hiệu Helloset có chứa hoạt chất glyphosate.
Đây là loại thuốc không được phép buôn bán sử dụng tại Việt Nam, thu giữ hơn 6.200 chai, tương đương với 5.000 lít hóa chất.
Tiếp đó, Công an huyện Yên Châu đã lập biên bản và giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phạm Thị Tân, Nguyễn Hữu Cường.
Cùng chú tại tỉnh Sơn La, thu giữ 3.077 chai, tương đương với gần 2.500 lít hóa chất.
Mở rộng điều tra, công an huyện Yên Châu ra lệnh khám xét khẩn cấp, lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Thị Tình.
Trú tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La là đầu mối.
Tổng số tang vật thu giữ đối với cả bốn đối tượng là 9.371 chai, tương đương với 7.500 lít hóa chất.
Công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh vừa tạm giữ ba đối tượng là Lương Trinh Bích Trân, chú tại huyện Tân Châu.
Về hành vi buôn bán hàng cấm, Diêm Đăng Phi và Trần Văn Sang cùng chú tại huyện Tân Châu về hành vi vận chuyển hàng cấm.
công an huyện tân châu tỉnh tây ninh vừa tạm giữ ba đối tượng là lương trinh bích trân chú tại huyện tân châu về hành vi vận chuyển hàng cấm

Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ phối hợp với công an xã Tân Hà.
Tuần tra phát hiện bắt quả tang đối tượng Trân điều khiển xe mô tô vận chuyển ba hộp pháo hoa nổ có trọng lượng là 5 kg.
Qua khám xét, công an thu giữ thêm 4 kg pháo nổ các loại tại nhà đối tượng Trân.
Cùng ngày, tổ công tác phát hiện xe mô tô do đối tượng Diêm Đăng Phi điều khiển chở theo Trần Văn Sang.
Vận chuyển 27,5 kg pháo nổ các loại. Qua khám xét, công an tiếp tục thu giữ thêm 24 kg pháo nổ các loại.
Tại Hải Phòng, Công an huyện Vĩnh Bảo cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố đối tượng Nguyễn Văn Tuấn.
Về hành vi sản xuất 26,44 kg pháo nổ.
Qua công tác nắm tình hình, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Bảo phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Tuấn.
Trú tại xã Việt Tiến, huyện Vĩnh Bảo, đang vận chuyển.
Mươi quả pháo nổ. Khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan công an phát hiện thêm 25 kg pháo nổ thành phẩm.
Cùng nhiều tăng vật liên quan đến việc chế tạo, sản xuất pháo nổ của đối tượng.
Tuấn khai nhận tự sản xuất pháo nổ để bán kiếm lời và sử dụng trong dịp Tết sắp tới.
Thưa quý vị, thời điểm trước, trong và sau dịp Tết Nguyên đán, tình trạng chế tạo, tàng trữ, mua bán và sử dụng pháo nổ trái phép.
Lại gia tăng và có nhiều diễn biến phức tạp.
Đây không chỉ là những hành vi vi phạm pháp luật.
Mà còn tiềm ẩn những mối nguy hiểm khôn lường tới tính mạng, sức khỏe và tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Mới đây, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Một đối tượng về hành vi sản xuất buôn bán hàng cấm.
Chỉ bằng những cuộn giấy A4 như thế này, cùng với các chất hóa học được mua trên mạng.
Nguyễn Quang Huy, 22 tuổi, ở thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai, đã chế tạo ra các quả pháo rồi đem giao bán trên mạng xã hội.
Tùy vào từng kích cỡ và loại pháo sẽ có những mệnh giá khác nhau.
Theo tài liệu điều tra, tổ công tác công an quận Hà Đông đang làm nhiệm vụ tuần tra trên địa bàn.
Thì phát hiện một nhân viên bưu cục đang giao một thùng hàng cho khách có biểu hiện nghi vấn.

Công tác đã yêu cầu và tiến hành kiểm tra thì phát hiện trong thùng hàng chứa 42 khối hình trụ tròn nghi là pháo nổ.
Qua điều tra, công an quận Hà Đông xác định đối tượng gửi hàng là Nguyễn Quang Huy.
Qua kiểm tra hai cơ sở kinh doanh, mua bán nhiều mặt hàng như thuốc lá điện tử.
Phụ kiện thuốc lá điện tử và các loại tinh dầu để sử dụng cho thuốc lá điện tử.
Thời điểm này, chủ cơ sở chưa xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cũng như giấy phép kinh doanh của các mặt hàng trên.
Công an thành phố Cao Lãnh đã tiến hành lập biên bản để xử lý theo quy định.
Dịp cuối năm, nhu cầu tôm nguyên liệu phục vụ cho thị trường Tết tăng cao.
Đã khiến cho giá tôm kích cỡ lớn ở miền Tây tăng kỷ lục.
Ghi nhận tại đồng bằng sông Cửu Long, giá tôm nguyên liệu loại 20 đến 50 con 1 kg.
Đang tăng 5.000 đến 10.000 đồng mỗi kg, còn tôm loại 40 đến 100 con kg tăng từ 3.000 đến 5.000 đồng mỗi kg.
Hiện tôm thẻ kích cỡ 20 con kg giá tăng cao khoảng 290.000 đồng mỗi kg.
Loại 25 con giá 240.000 đồng mỗi kg, 30 con giá.

Với tôm kích cỡ nhỏ, 50 đến 100 con đang dao động 96.000 đến 125.000 đồng mỗi kg.
Theo Sở Nông nghiệp, Phát triển Nông thôn Sóc Trăng,
Tình hình giá tôm nguyên liệu năm 2022 luôn biến động tùy theo kích cỡ.
Và các thời điểm trong năm nhưng cao hơn so với năm 2000.
Tôm kích cỡ từ 20 con kg trở về lớn giá trung bình tăng 38.000 đồng mỗi kg.
Năm nay, sản lượng tôm nuôi đến cuối năm 2022 tại Sóc Trăng đạt.
201.000 tấn, tăng 4,4% so với năm trước.
Sản lượng tôm sú 25.000 tấn, vượt 8,7%, tôm thẻ chân trắng 176.000 tấn.
Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh vừa quyết định xử phạt vi phạm hành chính về thuế.
Đối với Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thương Tín Việt Bank.
Chi nhánh Bắc Sài Gòn.
Theo đó, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thương Tín.
Bị phạt hành chính số tiền gần 16,3 triệu đồng.
Đồng thời bị truy thu hơn 81,4 triệu đồng tiền thuế.
Phần thiếu nộp ngân sách nhà nước.
Ngoài ra, tiền chậm nộp thuế dành cho ngân hàng này hơn 44 triệu đồng.
Tổng số tiền Vietbank chi nhánh Bắc Sài Gòn.
Bị xử lý thuế là hơn 142 triệu đồng.
Trước đó, Vietbank công bố việc điều chỉnh kế hoạch kinh doanh.
Năm 2022 đều giảm so với kế hoạch ban đầu.
Kế hoạch lợi nhuận trước thuế từ 1.090 tỷ đồng.
Xuống còn 800 tỷ đồng, tương đương giảm gần 27.
Dự kiến tổng tài sản năm 2022 ngân hàng đạt 115.000 tỷ.
Thấp hơn 18.000 tỷ so với kế hoạch đã giao.
Trong đó, dư nợ cho vay giữ nguyên ở mức 65.200 tỷ.
Thanh tra Sở Y tế Tp Hcm.
Vừa có quyết định xử phạt thẩm mỹ viện Malaysia.
Đường Huỳnh Văn Bánh, quận Phú Nhuận.
Với mức phạt là 160 triệu đồng.
Và đình chỉ hoạt động 18 tháng đối với lĩnh vực chăm sóc da.
Cụ thể, thẩm mỹ viện Malisa bị xử phạt vì có các hành vi vi phạm.
Cung cấp dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh mà không có giấy phép hoạt động khám bệnh.
chữa bệnh, quảng cáo dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh khi chưa có giấy phép hoạt động.
Ngoài phạt tiền và đình chỉ hoạt động lĩnh vực chăm sóc da.
Malaysia bị buộc tháo gỡ, tháo dỡ, xóa quảng cáo.
Hai nhân viên chăm sóc da ở cơ sở Mailisa cũng bị phạt 35 triệu đồng mỗi người.
Vì không có chứng chỉ hành nghề.
Ngoài ra, hai cơ sở khác cũng bị thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh xử phạt 90 triệu đồng.
Đình chỉ hoạt động 18 tháng vì cung cấp dịch vụ khám bệnh.
Chữa bệnh mà không có giấy phép gồm Thẩm mỹ viện Thiên Khuê.
Số 7 Trần Quang Diệu, quận 3 và công ty trách nhiệm hữu hạn Bảo Lan Mega Center.
Số 52 Nguyễn Ngọc Lộc, quận 10.
Kính thưa quý vị, những ngày gần đây giá thanh long tại Bình Thuận tăng mạnh.
Và giá thu mua tại vườn đạt 20.000 đồng một ký.
Tuy nhiên thì lượng hàng khá khan hiếm.
Dù giá thanh long khởi sắc nhưng nhiều nhà vườn vẫn chưa dám sản xuất trở lại.
Vì lo ngại tình trạng mất giá như mấy năm vừa qua.
Tại vựa thanh long này, đơn hàng những tháng đầu năm tăng, có ngày đơn vị xuất 50 tấn hàng.
Giá đơn vị thu mua tại vườn đối với thanh long ruột trắng là 20 đồng.
Thanh long ruột đỏ 35 đồng một kg.
Theo chủ vựa, nguyên nhân thanh long tăng giá là do thị trường Trung Quốc mở cửa trở lại.
Bên cạnh đó là nhu cầu hàng Tết của thị trường nội địa cũng tăng.
Đa số cái giá của thanh long thì nó phụ thuộc gần như là vào thị trường Trung Quốc.
Cuối tháng 12 thì giá thanh long ở Bình Thuận thì xô vườn khoảng 10 đến 11 ngàn.
Do đồ Trung Quốc bán tại Bầu Chài thì khoảng 100 đến 101 đồng.
Nhưng qua đầu tháng 1.
Phía Trung Quốc ít hàng và Trung Quốc đã mở cửa trở lại cho hàng hóa xuất khẩu và người.
Đồng thời mở cửa du lịch thì hàng hóa nó tăng lên đột xuất từ 100 tăng lên đến 160 đồng.
Thì ở Việt Nam nó cũng tăng giá theo.
Hiện nay thì nó tầm khoảng 20 đến 21 ngàn ở vườn.
Giá thanh long mặc dù tăng cao nhưng những nhà vườn có thanh long chín như thế này để bán là rất ít.
nguyên nhân là do thị trường trung quốc
Tích thanh long giảm và nhà vườn sản xuất cầm chừng chờ tăng giá.
Điển hình như gia đình ông Hùng.
Gia đình ông có 3.500 trụ thanh long nhưng ông đã cắt giảm 500 trụ.
Trụ còn lại ông chia nhỏ sản xuất.
Đến thời điểm giá tăng cao thì ông cũng chỉ có 500 trụ có trái chín để bán.
Cách đây độ khoảng đi 2-3 tháng đó, hoặc thậm chí là một tháng mới đây không.
Thì nhà nông cái giá 3-4 ngàn thì bây giờ nông dân phải sản xuất cầm chừng.
Thứ nhất là giữ đất giữ làng.
Thứ hai nữa là giữ được công ăn việc làm ổn định để cho bà con.
Rồi cái thứ ba nữa là coi như là chủ yếu là ví dụ như cái nhà nhiều đó.
Thì người ta sản xuất là 30 30 thôi chứ còn người ta cũng không có dám đầu tư dàn trải nhiều.
Như cách đây 5-7 năm được.
Mà chủ yếu là người ta duy trì cái cuộc sống của người ta cho nó tạm thời có công ăn việc làm thôi.
Chứ còn cái hàng mà bây giờ nó nhảy lên thế này, 10 nhà thì chỉ có được khoảng 4 5 nhà có.
Hiện nay có sản lượng.
Trụ mà giảm xuống còn 27.000 hecta, nhưng mà thật ra cái sản lượng trái thì nó giảm hơn nhiều.
Tại vì trong 27.000 hecta đó họ mấy năm thì có giá thì họ đầu tư 3 vụ, 4 vụ.
Nhưng mà bây giờ không có giá thì hàng điện họ chỉ đầu tư một vụ hai vụ thôi.
Nên sản lượng nó cũng giảm rất là nhiều.
Thì nên theo tôi dự đoán thì khả năng tình hình sắp tới thì giá cả sẽ tương đối ổn định trở lại.
Thanh long là cây trồng chủ lực của tỉnh Bình Thuận.
nhưng do giá cả bắp bên trong năm hai nghìn hai mươi
2022, diện tích thanh long giảm mạnh từ 33 hectare xuống còn hơn 27 hectare.
Hiện dù giá thanh long khởi sắc nhưng nhiều nhà vườn vẫn chưa dám sản xuất trở lại.
Vì sợ lặp lại tình trạng mất giá trong mấy năm vừa qua.
Theo số liệu tổng hợp từ các tỉnh, lượng thanh long xuất khẩu qua các cửa khẩu biên giới Việt Trung khoảng 1 triệu tấn một năm.
Tại Bình Thuận, hơn 80% sản lượng thanh long xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Cho thấy cơ hội mới cho thanh long xuất khẩu được mở ra.
Quan trọng là nông dân, doanh nghiệp cần tranh thủ.
Cơ hội này để đưa nông sản có chất lượng xuất khẩu nhằm mang lại giá trị kim ngạch gia tăng.
Đồng thời quan trọng hơn hết là đảm bảo yêu cầu rào cản kỹ thuật của nước nhập khẩu.
Khoảng 5 năm trở lại đây, ấn phẩm đặc biệt đón Tết trở thành món ăn lạ mà quen với độc giả.
Và số lượng đơn vị tham gia thị trường quý mão năm 2023 gia tăng đáng kể.
Với doanh thu ghi nhận khả quan, mang theo nhiều kỳ vọng cho ngành xuất bản.
Năm tiếp theo.
Và thông tin này cũng sẽ kết thúc Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Nhà xuất bản Kim Đồng và nhà sách Đông A hàng năm tiên phong cho ấn phẩm đặc biệt đón Tết.
Nhà xuất bản Kim Đồng năm nay giới thiệu nhiều sách dành cho thiếu nhi ngày Tết.
Bên cạnh đặc sản là nhâm nhi Tết đã trở thành thương hiệu trong 4 năm qua.
Thì mỗi năm là một cái con linh vật khác nhau, nên là mỗi năm nhà xuất bản Kim Đồng.
Sẽ làm một cuốn sách, đa phần thì nó sẽ liên quan đến con linh vật đó. Bên cạnh đó là chọn những cái tác phẩm.
Về Tết rất là chọn lọc của đa phần những cây viết nổi tiếng, cây đại thụ.
Nội dung nó sẽ khác biệt một chút, tại vì có những cái câu chuyện về Tết, về mèo thì nó sẽ phải liên quan đến cái năm đó.
Nhà sách Đông A tận dụng lợi thế về kỹ thuật đóng sách cùng đội ngũ giám tuyển hội họa để ra.
Mắt ấn phẩm sách Tết Quý Mão 2023, nhà văn Hồ Anh Thái năm nay tuyển chọn thêm nhiều.
Cây bút trẻ góp tác phẩm để mang lại góc nhìn mới về ngày Tết cổ truyền.
Cái điểm nhấn của sách Tết thì thường là mời những họa sĩ có tên tuổi theo cái phong cách mà vui.
Tươi của ngày Tết, những cái hình ảnh theo cái tính chất tươi vui, ví dụ như là anh Đặng Tiến ở Hải Phòng.
Đặng Xuân Hòa, Hà Nội. Ở thành phố Hồ Chí Minh thì có họa sĩ Đỗ Hoàng Tường là những họa sĩ tên tuổi để vẽ.
Bên cạnh cái nội dung của cái cuốn sách nó còn là một.
Cái cần có cái hình thức cũng như cái tính thẩm mỹ và nó sẽ góp phần cho cái việc mà đọc sách nó.
Được chất lượng hơn như là một cái hoạt động thưởng ngoạn. Nhiều đơn vị khác cũng tham gia thị trường.
Đặc biệt này có thể kể đến Đinh Tị Books với thơ Tết dành cho thiếu nhi và truyện cổ tích hay nhất.
Về Tết, nhà xuất bản Phụ Nữ góp vào thị trường cuốn sách Vèo vèo đến Tết, tái hiện kỳ nghỉ Tết.
Đầy thú vị của Mía, một chú mèo Anh mũm mĩm, theo cô chủ về quê đón Tết cùng ông bà. Tín hiệu lạc quan.
Là đến thời điểm hiện tại, hơn 90% ấn bản đặc biệt đón Tết đã được đặt mua. Những sách liên quan Tết.
Cũng ghi nhận sự đón đọc lớn. Trải qua mấy năm đại dịch đó, xã hội đang trở lại bình thường thì cái.
Việc đón nhận sách của độc giả có vẻ tăng cao hơn. Điều này đã thể hiện qua cái việc là doanh thu.
Sách bán được thì sẽ có doanh thu, độc giả đến nhà sách cũng nhiều nè, đọc nhiều, mua nhiều. Nên là.
Mình nghĩ là xã hội đang có một cái hướng chuyển biến tích cực về cái việc mà thích đọc sách.
Số liệu đến hết tháng 11 năm 2022 cho thấy mức tăng trưởng ổn định của xuất bản sách in. Cùng.
Xuất bản in và phát hành thống kê, toàn ngành xuất bản được 32.496 đồ xuất bản phẩm in với.
Hơn 487 triệu bản, giảm 13% về số cuốn nhưng tăng 5,4% về số bản. Mức sản xuất bình quân.
Mỗi người mỗi năm đạt 4,9 bản, chưa tính sách điện tử và sách nói, tăng 5,4%. Ngành xuất bản.
In không kỳ vọng bước tiến vượt trội về số bản trong 2023, song vẫn kỳ vọng.
Sự đồng hành của xuất bản truyền thống và xuất bản điện tử để đạt mục tiêu tỷ lệ hấp thụ sản.
Phẩm đọc trong nước là 5,5 bản sách mỗi người vào năm 2025. Thưa quý vị, vào ngày hôm nay ngày
1 tháng 1, sau 3 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã tuyên án trong vụ án sơ thẩm cố ý.
Làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng trong đền bù dự án thủy.
Điện Đắc Rinh ở huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi. Theo cáo trạng, trong quá trình lập phương án bồi.
Thường đất, hỗ trợ chuyển đổi nghề nghiệp cho các hộ dân tại dự án thủy điện Đắc Rinh ở huyện Sơn Tây.
Mặc dù trong khu vực lòng hồ thủy điện có nhiều trường hợp mua bán đất không đúng quy định.
Tuy nhiên, một số bị cáo vẫn là phương án đền bù, đưa tên người đã chuyển nhượng đất vào diện được bồi.
Thường, hỗ trợ chuyển đổi nghề nghiệp khi bị thu hồi, dẫn đến hậu quả gây thiệt hại cho nhà nước.
Khoảng 24 tỷ đồng. Vụ án xảy ra trong 10 năm với nhiều lần xét xử nhưng vẫn không có kết quả.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Đinh Cả Để, nguyên bí thư huyện ủy Sơn Tây, 3 năm tù giam.
Lê Khắc Tâm Anh, cán bộ huyện ủy Sơn Tây, 2 năm tù giam. Ngoài ra còn 6 bị cáo khác là nguyên cán bộ huyện ủy Sơn Tây.
Tuyên phạt các án tù treo. Hội đồng xét xử cũng đã yêu cầu hàng trăm bị cáo người liên quan phải trả lại tiền.
Cho thủy điện Đắc Rinh với số tiền khoảng 24 tỷ đồng.
Tiếp theo là tin bắt các đối tượng.
Tàng trữ ma túy tại Hậu Giang và Đồng Nai.
Trước đó ngày 2 tháng 1, các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hậu Giang.
Và công an huyện Châu Thành A phát hiện Ân đang điều khiển vỏ lãi trên tuyến kênh 7 ngàn.
Đoạn thuộc ấp Thị Tứ, thị trấn Bảy Ngàn đang có hành vi tàng trữ, mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ trên 211 gram ma túy, chủ yếu là ma túy đá.
Bước đầu Ân khai nhận vận chuyển thuê số ma túy này cho một người không rõ danh tính.
Từ thị trấn Bảy Ngàn về huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang.
Với giá 5 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại Đồng Nai, vào đêm 10 tháng 1, tổ tuần tra 161 công an huyện Tân Phú tuần tra bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Khi đến khu 9 thị trấn Tân Phú, phát hiện và bắt giữ đối tượng Trịnh Quốc Anh.
Đang tàng trữ trong người hai gói ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy, có trọng lượng 150 gram.
Còn tại Hải Dương, một nhóm gần 20 đối tượng.
hai mươi đối tượng có độ tuổi từ mười ba đến mười chín tuổi ở hải dương và thành phố hải phòng
Vừa bị công an thành phố Hải Dương tạm giữ để điều tra.
Nhóm đối tượng này đã sử dụng xe máy mang theo hung khí nguy hiểm.
Lưu thông trên đường và gặp bất cứ người đi đường nào thấy không vừa ý là sẽ hùa nhau đánh đập và cướp tài sản.
Chủ mưu vụ việc là Lê Đức Dương sinh năm 2005 trú tại Hải Dương.
Vào khoảng 2 giờ ngày 7 tháng 1, Dương cùng 11 đối tượng khác ở các huyện Cẩm Giàng, Bình Giang, Thanh Miện, Gia Lộc.
Và nhóm.
Đối tượng khác ở Hải Phòng do Vũ Minh Hiếu cầm đầu mang theo vỏ chai bia, tuyếp sắt, một thanh kiếm.
Đuổi theo đánh đập làm bị thương một thanh niên đang lưu thông trên đường ở khu vực phường Thạch Khôi, thành phố Hải Dương.
Dương cướp xe máy của nạn nhân nhưng sau đó thấy xe yếu không đi được nên đã vứt lại ở rìa đường.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của bị hại, trong ngày 7 và ngày 8 tháng 1.
Lực lượng chức năng đã điều tra truy tìm bắt giữ thành công nhóm đối tượng.
Vào lúc 17 h 30 phút ngày 10 tháng 1, nhận được tin báo có một xe ô tô khách lao xuống mương cạnh đường DT 848 thuộc ấp Khánh Nghĩa, Tân Khánh Đông.
Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đã khẩn trương huy động lực lượng nhanh chóng đến hiện trường.
Kịp thời cứu hộ tài xế bị kẹt trong cabin và đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Theo điều tra bước đầu, trong lúc xe đang chạy, đối tượng Lê Hiệp Hòa sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã Mỹ An, huyện Trợ Mới, tỉnh An Giang là khách đi xe.
Lấy trộm điện thoại của tài xế nhưng bị phát hiện.
Lúc này đối tượng Hòa cầm cây kéo hăm dọa và giật vô lăng của tài xế, làm xe mất lái lao xuống mương lộ.
Và công an thành phố Sa Đéc đã tạm giữ đối tượng Lê Hiệp Hòa để tiếp tục điều tra và xử lý.
Sau gần 3 năm triển khai thực hiện kế hoạch của Bộ trưởng Bộ Công an về tổng kiểm tra mở cao điểm vận động toàn dân giao nộp.
Và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Ngày hôm nay, Công an quận Cẩm Lệ là đơn vị đầu tiên của thành phố Đà Nẵng đã tiến hành tiêu hủy số vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ được nhân dân giao nộp.
Từ ngày 13 tháng 3 năm 2020 đến nay, Công an quận Cẩm Lệ đã thu hồi số lượng lớn vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ như 13 khẩu súng các loại.
Hai công cụ hỗ trợ, 137 vũ khí thô sơ, 3 hộp thiết đạn, 44 viên đạn, một quả đạn M79, một quả lựu đạn và 8 vỏ đầu đạn.
Ngoài số vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ đã được bàn giao cho cơ quan quân sự tiếp nhận tiêu hủy theo quy định.
Công an quận Cẩm Lệ đã tham mưu cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận thành lập hội đồng tiêu hủy vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và tiến hành tiêu hủy số còn lại theo quy định của pháp luật.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết tính đến thời điểm hiện tại thì có 11 trung tâm đăng kiểm tại Hà Nội bị tạm dừng hoạt động để phục vụ cho công tác điều tra.
Gồm 2901S, 2901V.
Trong đó có 10 trung tâm tạm dừng hoạt động để phục vụ công tác điều tra, một trung tâm tạm dừng hoạt động do không đáp ứng được quy định phòng cháy chữa cháy.
Với việc tạm dừng 11 trung tâm, tại Hà Nội hiện còn 20 trung tâm đăng kiểm với 39 dây chuyền kiểm định vẫn đang hoạt động.
Bắt đầu từ 15 giờ ngày hôm nay, 11 tháng 1, Liên Bộ Công Thương Tài chính chính thức điều chỉnh giá xăng dầu theo chu kỳ.
Theo đó thì giá xăng E5 RON 92 và RON 95 vẫn giữ nguyên giá so với kỳ trước.
cụ thể giá xăng ron chín mươi năm vẫn giữ nguyên giá hai mươi hai một trăm năm mươi đồng một lít giá xăng e năm vẫn có giá là hai mươi một ba trăm năm mươi đồng một lít
Giá xăng E5 vẫn có giá là 21.350 đồng một lít.
trong khi đó giá xăng e năm ron chín mươi năm vẫn giữ nguyên giá hai mươi một ba trăm năm mươi đồng một lít
Chỉ còn 21.620 đồng một lít, dầu hỏa giảm 960 đồng một lít, giá bán là 21.800 đồng một lít.
Dầu ma rút giảm 380 đồng một kg với giá mới là 13.740 đồng một kg.
Tại kỳ điều hành này, Liên Bộ không trích lập quỹ bình ổn giá với xăng E5 và RON.
Trích lập quỹ với dầu diesel là 605 đồng một lít, dầu hỏa là 650 đồng một lít và dầu mazut là 300 đồng một kg.
Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ sai phạm ở trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tại thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành.
Ngày 11 tháng 1, Công an tp Hcm đã khởi tố bắt tạm giam Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Cùng ngày, Công an huyện Hóc Môn, tp Hcm cũng đã khởi tố bắt tạm giam 7 bị can.
Tại trung tâm đăng kiểm 50 14D về hành vi nhận hối lộ.
Chiều ngày 11 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt để tạm giam Đặng Việt Hà.
Sinh năm 1972, ngụ tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội về tội nhận hối lộ.
Tất cả các quyết định nói trên được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Ngay sau khi tống đạt quyết định, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo, cung cấp thông tin cho báo chí.
Nội dung của buổi họp báo chúng tôi sẽ thông tin trong các bản tin sau.
Bảy bị can bị khởi tố gồm Giám đốc Hoàng Tấn Lực, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tỉnh Quảng Trị.
ngụ huyện Củ Chi, phó giám đốc Bế Bình Dương sinh năm 1984.
Ngụ quận 12.
Thuyền trưởng Đặng Quỳnh Nhật Quang, sinh năm 1990, ngụ Tây Ninh và 4 đăng kiểm viên.
Việc khởi tố được thực hiện khi Công an tp Hcm mở rộng điều tra sai phạm.
Tại các trung tâm đăng kiểm ở tp hcm và nhiều tỉnh thành phía Nam.
Trước đó vào chiều ngày 29 tháng 12 năm 2022, cơ quan điều tra đã thực hiện khám xét khẩn cấp.
Trung tâm đăng kiểm 5014D có trụ sở tại xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn, tp hcm.
Cảnh sát đã tạm giữ nhiều người liên quan, thu giữ nhiều tài liệu để phục vụ công tác điều tra.
Ngoài công an huyện Hóc Môn, công an tp Thủ Đức, công an quận 12 cũng đã khởi tố bắt giam nhiều bị can.
Về các sai phạm liên quan đến kiểm định xe cơ giới xảy ra tại trung tâm đăng kiểm trên địa bàn.
Thưa quý vị, nhằm kịp thời giải quyết tình trạng ùn ứ trong công tác đăng kiểm.
Sau khi trung tâm đăng kiểm bị đình chỉ hoạt động, cũng như là hỗ trợ cho người dân tham gia kiểm định.
Phương tiện tại các đơn vị đăng kiểm trên địa bàn của thành phố, Sở Giao thông Vận tải đã chính thức.
Triển khai thí điểm website đăng ký đăng kiểm xe trực tuyến cho các chủ xe tại thành phố Hồ Chí Minh và 7 tỉnh khác ở Đông Nam Bộ.
Cụ thể, Sở Giao thông Vận tải tp hcm vừa có văn bản gửi đến Sở Thông tin và Truyền thông.
Cùng ba trung tâm đăng kiểm thuộc sở về việc thí điểm website đăng ký đăng kiểm xe trực tuyến.
Tại các đơn vị này.
Theo đó, người dân có thể truy cập vào đường link như sau: http đăng kiểm xe tphcm com.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp hcm, website này sẽ phục vụ cho tổ chức doanh nghiệp và người dân.
Có nhu cầu đăng kiểm phương tiện của mình, đăng ký lấy số thứ tự để thực hiện kiểm định phương tiện.
Tại các đơn vị đăng kiểm trên địa bàn thành phố.
Qua đó giảm thời gian chi phí đi lại. Có thể tùy ý lựa chọn đơn vị đăng kiểm phù hợp với lộ trình di chuyển phương tiện.
Đồng thời hạn chế ủng ứ phương tiện khi dừng, chờ đến lượt kiểm định tại trước khu vực các đơn vị đăng kiểm.
Việc thí điểm trên được áp dụng từ ngày 10 tháng 1 năm 2020.
Trước mắt sẽ áp dụng thí điểm tại các đơn vị đăng kiểm thuộc Sở Giao thông Vận tải gồm.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5001S, 5002S và 5003S.
Ngày 11 tháng 1, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Tài xế bị xử phạt trong ngày đầu cảnh sát giao thông tp Hcm ra quân xử lý xe khách giường nằm vào nội đô.
Trong ngày đầu ra quân, các lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông.
Tổ chức chốt chặn nhiều điểm nóng xe dù để giám sát việc xe khách dường nằm đi vào nội thành.
Theo cảnh sát giao thông.
Nếu xe khách dường nằm đi vào khu vực cấm, tài xế sẽ bị xứ phạt 2,5 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Trước đó, thành phố Hồ Chí Minh cấm xe khách dường nằm chạy vào khu vực nội thành từ 6 giờ đến 22 giờ.
Nên hiện tại, toàn bộ xe khách dường nằm sẽ đi theo tuyến đường vành đai.
Quốc lộ 1 đến đường Nguyễn Văn Linh, Võ Chí Công, Nguyễn Thị Định, Đồng Văn Cống, Mai Chí Thọ.
Xa lộ Hà Nội đến quốc lộ 1.
Ngoài ra, xe khách dường nằm có lộ trình ra vào bến xe miền Đông cũ quận Bình Thạnh.
Và bến xe miền Tây quận Bình Tân thì được đi lại không hạn chế trên hai hành lang đến hai bến này.
Cụ thể hành lang ra vào bến xe miền Đông cũ là quốc lộ 1, quốc lộ 13, đường Đinh Bộ Lĩnh.
Bến xe miền Đông, quốc lộ 13, quốc lộ 1.
Còn hành lang ra vào bến xe miền Tây là quốc lộ 1, đường Kinh Dương Vương, bến xe miền Tây và ngược lại.
Đây là một trong những biện pháp để siết quản lý xe dù bến cóc.
Xử lý nghiêm xe khách dừng nằm đón trả khách sai quy định. Thưa quý vị.
Tại quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh vừa ra mắt mô hình tổ phản ứng nhanh lực lượng vũ trang nhân dân.
Trong phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đây là mô hình đầu tiên trên cả nước do quân đội thành lập nhằm phối hợp với lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy, phòng ngừa, hạn chế, ngăn chặn các nguy cơ xảy ra cháy nổ.
Đảm bảo an toàn tài sản và tính mạng của nhân dân.
Thời điểm cuối năm, tình hình cháy nổ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và cả nước nói chung diễn biến phức tạp.
Do đó, nếu công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ bốn tại chỗ không tốt.
Thì sẽ gây thiệt hại rất lớn cho người dân, doanh nghiệp.
Trong cái quá trình kinh doanh sản xuất thì cũng hết sức lưu ý về cái vấn đề sử dụng điện, an toàn điện.
Và đặc biệt là trong cái vấn đề kinh doanh sản xuất thì bà con hạn chế tối đa.
Về cái vấn đề là chứa hàng hóa quá mức quy định.
Để tồn trữ để kinh doanh trong các dịp Tết.
Vấn đề sinh hoạt thì cần chú ý nhiều hơn nữa trong cái vấn đề là sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Thời gian qua, quận Tân Phú đã triển khai diện rộng các mô hình điểm chữa cháy công cộng.
Tổ liên gia liền kề phòng cháy chữa cháy.
Đây là những mô hình quận ủy, Ủy ban nhân dân quận nhìn nhận.
Mang lại nhiều lợi ích cho người dân, cộng đồng dân cư.
Nhằm ngăn chặn và hạn chế triệt để cháy nổ, quận Tân Phú tiếp tục triển khai mô hình.
Tổ phản ứng nhanh lực lượng vũ trang nhân dân trong phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ, với nòng cốt là dân quân thường trực. Trong công tác phối hợp.

Quân sự phối hợp để nhằm mục đích khắc phục đám cháy, thành lập cái tổ này để là lực lượng cơ động nhanh nhất, ra hiện trường nhanh nhất để phối hợp các cái tổ liên gia có mặt tại địa phương trong quá trình chờ đợi là lực lượng phòng cháy chuyên nghiệp của quận đến địa bàn.
Sự phối hợp giữa công an quận và ban chỉ huy quân sự quận xuống tới 11 phường.
Trong cái việc mà đảm bảo cái thực hiện công tác phòng cháy cháy là rất là nhuần nhuyễn và rất là phối hợp rất là chặt chẽ. Thì cái.
Việc ra đời cái tổ phản ứng nhanh này thì để đảm bảo cái duy trì.
Làm sao là đảm bảo cái việc mà thực hiện 4 tại chỗ ngay từ ban đầu.
Giữa cái tổ phản ứng nhanh, tổ liên gia an toàn cháy cháy và điểm chữa cháy công cộng.
Tạo ra một cái thế trận liên hoàn trên địa bàn của các phường.
Và đồng thời không phải phường này mà có thể là phường này và chi viện cho phường khác.
Khi có xảy ra sự cố cháy để giảm bớt cái thiệt hại về người và của trên địa bàn.
Và đảm bảo không để xảy ra cái thiệt hại lớn khi mà xảy ra cháy nổ trên địa bàn.
Tổ phản ứng nhanh có chức năng thực hiện các biện pháp phòng ngừa.
Ngăn chặn các nguy cơ xảy ra cháy nổ, cứu nạn cứu hộ tại địa phương.
Phối hợp thực hiện phong trào quần chúng nhân dân bảo vệ an ninh tổ quốc.
Toàn dân tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội.
Như vậy không chỉ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Mà ban chỉ huy quân sự và các hệ thống chính trị đang vào cuộc.
Để hạn chế thấp nhất sự cố cháy nổ xảy ra, để người dân có một cái Tết an toàn, vui tươi.
Trước thông tin phản hồi từ phụ huynh về việc một số trường giao bài tập về nhà.
Cho học sinh trong dịp nghỉ Tết.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết sẽ trao đổi lại với các phòng giáo dục đào tạo.
Để nhắc nhở, chấn chỉnh các trường nếu có tình trạng giao bài tập về nhà.
Nhất là bài tập vào dịp Tết đối với học sinh tiểu học.
Theo trưởng phòng tiểu học, Sở Giáo dục Đào tạo tp.
Phố, học sinh tiểu học học hai buổi một ngày nên mọi kiến thức bài tập được giải quyết trên lớp.
Do vậy, thời gian ở nhà là để học sinh tự ôn tập và chuẩn bị bài mới.
Dành thời gian giao tiếp, chia sẻ và cùng nhau chăm sóc, quan tâm người thân.
Ông bà, cha mẹ, anh em. Sau thời gian cả ngày ở trường để xây dựng sự gắn kết tình cảm trong gia đình.
Giúp đỡ việc nhà cho gia đình.
Đối với bài tập Tết, các nhà trường không giao bài tập Tết để học sinh được thoải mái tinh thần.
Tận hưởng không khí vui tươi ngày Tết.
Tình cảm ấm áp ngày xuân, vui chơi cùng gia đình một cách đúng nghĩa sau những ngày ôn tập.
và hoàn thành chương trình kiểm tra kết thúc học kỳ một.
Thông qua các hoạt động vui xuân, giao tiếp, chia sẻ về du lịch, về quê.
Thăm và chúc Tết người thân, họ hàng, khách của bố mẹ. Học sinh được học tập trải nghiệm thực tế.
Có thêm nhiều chất liệu cuộc sống, kỹ năng và hình thành nhân cách, bồi dưỡng phẩm chất.
Khi học sinh tham gia các hoạt động vui xuân sẽ giúp bồi dưỡng thêm yêu quê hương mình. Thưa quý vị.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân trong dịp cao điểm.
Cục Hàng không Việt Nam đã quyết định tăng 28 lượt cất hạ cánh mỗi ngày.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất, tp hcm trong 5 ngày trước và 5 ngày sau Tết Nguyên đán 2024.
Để các hãng hàng không có thể cung ứng thêm 56 vé máy bay cho hành khách.
Theo đó, sân bay Tân Sơn Nhất.
Sẽ tăng 2 slot trên một giờ từ khung 7 giờ đến 8 giờ 55.
Và 4 slot 1 giờ từ khung giờ 0 giờ đến 5 giờ 55.
Trong giai đoạn từ ngày 17 đến hết ngày 21 tháng 1 năm 2023.
Từ ngày 26 đến hết ngày 30 tháng Chạp năm Nhâm Dần.
Số slot tăng nói trên cũng được áp dụng tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Từ ngày 25 đến hết ngày 29 tháng 1 năm 2020.
Từ ngày 4 đến hết ngày 8 tháng Giêng năm Quý Mão.
Như vậy, trong thời gian trên, tổng số slot tăng thêm.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất là 28 slot một ngày.
Tương đương với 5.600 ghế cung ứng một ngày.
Tổng số slot tăng cho Tết Nguyên đán năm 2023 là 280 slot.
Tương ứng với 56 ghế cung ứng.
Sau khi được xác nhận slot, số lượng chuyến bay vào khung giờ ban đêm.
Giai đoạn cao điểm Tết Nguyên đáng Quý Mão năm hai nghìn hai mươi.
Từ sân bay Tân Sơn Nhất với các sân bay ở địa phương khác.
Đã tăng lên 204 chuyến bay một ngày, gấp gần hai lần so với những ngày trước đó.